Đặc biệt, đối với các loại hình văn học nghệ thuật, vai trò đó càng được thể hiện sâu sắc và nổi bật vì văn học nghệ thuật là lĩnh vực quan trọng, đặc biệt tinh tế của văn hóa, là nhu cầu thiết yếu thể hiện khát vọng chân thiện mỹ của con người, là một trong những động lực to lớn trực tiếp góp phần xây dựng nền tảng tinh thần của xã hội và sự phát triển toàn diện của con người Việt Nam.
Và như Bác Hồ kính yêu của chúng ta đã từng nói.
Về giá trị của những tác phẩm văn học nghệ thuật là chẳng những để.
Vai trò quan trọng của văn học nghệ thuật trong việc bồi đắp, xây dựng đạo đức con người Việt Nam là vấn đề không có gì phải bàn luận vì nó là chân lý.
Trong các chức năng cơ bản của văn hóa, văn nghệ thì chức năng nhận thức, chức năng thẩm mỹ và chức năng giáo dục là những chức năng quan trọng hàng đầu.
Đồng thời, chức năng tổ chức điều chỉnh xã hội cũng góp phần quan trọng không kém nhằm xây dựng một xã hội lành mạnh, với các thành tố lành mạnh tạo nên các giá trị ổn định, làm nền tảng cho phát triển.
Tuy nhiên, vai trò của văn học nghệ thuật trong việc bồi đắp, xây dựng đạo đức con người Việt Nam của chúng ta hiện nay lại là vấn đề được nhiều người quan tâm, đang được đặt ra với những cảnh báo đầy lo ngại.
Điều mà chúng ta đã nhận thấy là có sự xuống cấp về đạo đức xã hội, trong đó đặc biệt là sự suy thoái về tư tưởng, đạo đức, lối sống của một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên và cả trong nhân dân.
Trở thành một lực cản đối với công cuộc xây dựng và phát triển đất nước. Thực trạng này được nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 11 của Đảng ta đã nhận định và đó là một thực trạng nhức nhối.
Trong sự xuống cấp nêu trên, chắc chắn có sự cộng hưởng của việc giảm sút vai trò của văn học nghệ thuật với thiên chức bồi đắp, xây dựng nhân cách con người và đạo đức xã hội.
Thực tế là nhiều tác phẩm văn học nghệ thuật ngày càng xa rời các chức năng giáo dục thẩm mỹ, chức năng giải trí cũng đang bị biến dạng, không còn là giải trí để tâm hồn con người trở nên thanh thản hơn, lạc quan hơn.
Mà là giải trí thuần túy chiều theo thị hiếu tầm thường, thậm chí là thị hiếu thấp kém của một bộ phận.
Công chúng đang ngày càng gia tăng.
Để tìm kiếm các giải pháp phù hợp nhằm phát huy vai trò của văn học nghệ thuật trong việc bồi đắp xây dựng đạo đức con người, trước hết chúng ta cần nhận diện rõ các biểu hiện tiêu cực về sự tác động của một số tác phẩm văn học nghệ thuật có nội dung tư tưởng xấu.
Khác biệt với những tác phẩm văn học nghệ thuật lành mạnh và hoạt động văn học nghệ thuật tích cực vào đời sống xã hội hiện nay.
Về hình thức, có thể tạm thấy có ba con đường tác động.
một là tác động trực tiếp và trực tiếp
Tác động trực tiếp từ tác phẩm văn học nghệ thuật vào tâm tư tình cảm của con người.
Sự tác động về tư tưởng của các tác phẩm văn học nghệ thuật to lớn như thế, nhưng nó cũng sẽ tác động ngược theo hướng tiêu cực nếu như các tác phẩm văn học nghệ thuật có tư tưởng xấu, thấp kém, rẻ tiền.
Sự tác động này cũng có sức mạnh chi phối không nhỏ nếu như công chúng không có được sức đề kháng mạnh mẽ, đặc biệt là giới trẻ.
Tác hại của loại tác phẩm xấu này đúng là đáng báo động trong những năm gần đây.
Nhất là trong điều kiện đất nước đang đẩy mạnh hội nhập quốc tế toàn diện để phát triển và việc giao thoa tiếp biến văn hóa nhiều chiều với muôn vàn phức tạp.
Cách thức quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật.
Xã hội ngày càng phát triển, các công cụ phương tiện để quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật cũng vô cùng đa dạng, phong phú.
Việc tác phẩm văn học nghệ thuật phát hành qua mạng internet đang trở nên phổ biến.
Hệ thống thông tin truyền thông phát triển mạnh mẽ là điều kiện thuận lợi.
Để tác phẩm văn học nghệ thuật nhanh chóng được công chúng biết đến.
Tuy nhiên, vấn đề là sự tiếp âm, tiếp thị, tiếp sóng của phương tiện truyền thông, bên cạnh hiệu quả tích cực mà nó đem lại là điều không thể phủ nhận.
Thì nó cũng đang làm nhiễu thông tin chân thực về tác phẩm.
Có một thực tế là nhiều tác phẩm dễ dãi, chiều theo thị hiếu thấp kém, hạ thấp nhân cách thì được các phương tiện thông tin truyền thông tập trung giới thiệu quảng bá.
Còn tác phẩm tốt có chiều sâu tư tưởng và mang đậm dấu ấn nghệ thuật.
Thẩm mỹ thì lại ít được công chúng quan tâm vì thiếu một chiến lược quảng bá, giới thiệu hiệu quả.
Cơ chế thị trường phát triển.
Công chúng của văn học nghệ thuật có nhiều cơ hội lựa chọn tác phẩm để thưởng thức.
Song các chiêu trò câu khách, cạnh tranh trong khâu quảng bá tiếp thị nhằm tăng thu lợi nhuận của các nhà phát hành, nhà sản xuất đối với những sản phẩm văn học nghệ thuật yếu kém.
Cũng là những tác động tiêu cực ảnh hưởng xấu đến sự phát triển của văn học nghệ thuật và đạo đức xã hội.
Ba là.
Phẩm chất đạo đức, lối sống của văn nghệ sĩ với tư cách là người của công chúng.
Thuật ngữ người của công chúng ngày càng trở nên quen thuộc.
Mặc dù không phải văn nghệ sĩ nào cũng trở thành người của công chúng, nhưng với sự phát triển mạnh mẽ của phương tiện thông tin truyền thông.
Thì ảnh hưởng của các cá nhân văn nghệ sĩ có tên tuổi từ phát ngôn, trang phục cho đến những cái nhỏ nhất tưởng chừng vô hại như sở thích, thói quen sinh hoạt, ăn uống.
Khi được đưa lên mạng internet hay truyền hình.
Đều nhanh chóng được giới trẻ quan tâm.
Đã hơn một lần nghệ sĩ trẻ của chúng ta phát ngôn trên truyền hình rằng.
Đối với tôi, tiền là quan trọng nhất.
Nhưng người dẫn chương trình không có lời trao đổi, phân tích lại.
Hành vi ứng xử, lối sống của một bộ phận không nhỏ văn nghệ sĩ của chúng ta nhằm thể hiện mình.
Làm nổi mình một cách không lành mạnh, đặc biệt qua mạng internet, đang tạo nên những ảnh hưởng xấu đối với công chúng trẻ.
Về nội dung, có thể thấy rõ.
Nhiều tác phẩm văn học nghệ thuật trong thời gian qua có những biểu hiện tiêu cực.
Ảnh hưởng xấu đến đạo đức xã hội với các loại cơ bản sau.
Loại tác phẩm chiều theo thị hiếu thấp kém, tầm thường, sống gấp, sống vội, cổ súy thói quen hưởng thụ, thực dụng.
Loại tác phẩm dạng này có mặt ở hầu hết các loại hình văn học nghệ thuật.
Nhưng tập trung nhiều nhất là ở bốn lĩnh vực: văn học, âm nhạc, sân khấu và điện ảnh.
Xã hội hóa văn hóa càng phát triển.
Thì loại tác phẩm dạng này càng trở nên phổ biến.
Trong văn học thì các đề tài vụn vặt, gặm nhấm cái tôi cá nhân nhỏ bé.
Hiện diện trong phần lớn các truyện ngắn, truyện dài, tiểu thuyết.
Trong âm nhạc thì xuất hiện ngày càng nhiều những ca khúc có ca từ thô thiển, vô nghĩa, lai căng.
Hoạt động sân khấu và điện ảnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vốn là lĩnh vực xã hội hóa mạnh vào bậc nhất cả nước.
Nhưng để tìm một tác phẩm có chất lượng tư tưởng và nghệ thuật cao lại rất hiếm hoi.
Các nhà sản xuất sân khấu điện ảnh, nhất là phim truyện chiếu rạp.
Hầu hết đều đặt tiêu chí lợi nhuận cao nhất nên các đề tài chọc cười rẻ tiền.
Đề tài kinh dị đồng tính trở thành mảnh đất màu mỡ để khai thác.
Chúng ta không thể xem nhẹ tác hại của loại tác phẩm văn học nghệ thuật này.
Vì cho rằng mức độ xấu của nó không nghiêm trọng như loại tác phẩm đồi trụy bạo lực.
Hay các tác phẩm có chủ ý chính trị xấu.
Bởi sự thẩm thấu loại tác phẩm này kéo dài và thường xuyên sẽ bào mòn cảm xúc về cái đẹp của công chúng.
Làm thui chột các lý tưởng sống cao đẹp, làm méo mó nhân cách con người.
Loại tác phẩm văn học nghệ thuật bạo lực, đồi trụy.
Đây là loại tác phẩm phạm vào điều cấm của luật xuất bản.
Nhưng luật cũng chỉ hạn chế được phần nào vì vẫn còn nhiều tác phẩm lọt lưới.
Các loại tác phẩm văn học dịch đồi trụy, bạo lực.
Thì lại càng đa dạng phong phú.
Bạo lực còn xuất hiện cả trong sách dành cho thiếu nhi.
Nhất là mảng truyện tranh mà có lúc báo chí thành phố Hồ Chí Minh đã từng đồng loạt lên tiếng phê phán.
Ảnh hưởng của loại tác phẩm văn học nghệ thuật đồi trụy, bạo lực đối với công chúng trẻ.
Những người mà sức đề kháng chưa đủ mạnh là điều dễ thấy mà tình trạng bạo lực trong thanh thiếu niên.
Bạo lực học đường, yêu gấp sống thử ngày càng phổ biến là một minh chứng.
Tác phẩm có chủ ý xấu.
Nhằm giải thiêng lãnh tụ vĩ nhân, danh nhân.
Bôi đen chế độ, phủ nhận thành quả kháng chiến, giải phóng dân tộc.
Đây là loại tác phẩm độc hại nhất và tập trung chủ yếu trong lĩnh vực văn học.
Có một nhà phê bình đã sử dụng cụm từ giải cứu thần tượng.
Để chỉ loại văn học giải thiêng và cho rằng mục đích của nó là để đưa các danh nhân.
Vĩ nhân về với đời thường để họ thật hơn, có chất người hơn.
Anh hùng, danh nhân, thần tượng của.
Mỗi dân tộc chính là sự phóng chiếu tư tưởng.
Đạo đức, khát vọng của cộng đồng để dệt nên bản sắc văn hóa của dân tộc ấy.
Nếu như giải cứu thần tượng là sáng tạo nghệ thuật để anh hùng.
Danh nhân vĩ nhân trở nên sinh động hơn, gần gũi hơn với đời thực.
Làm cho họ đẹp lên trong con mắt của hậu thế thì không có điều gì để nói.
Nhưng vấn đề là lập luận này vô cùng tác hại khi được những tác giả.
Có chủ ý xấu về chính trị sử dụng với mục đích hạ bệ anh hùng.
Làm nhục thần tượng.
Các tác phẩm văn học bôi đen chế độ.
Phủ nhận thành quả kháng chiến và công cuộc giải phóng dân tộc.
Hoặc cố tình xóa nhòa chiến tranh chính nghĩa với phi nghĩa.
Coi cuộc kháng chiến chống Mỹ là một cuộc nội chiến, là nồi da xáo thịt.
Cũng được một số người lợi dụng dân chủ và đổi mới để đào sâu khai thác.
Điều đáng tiếc là trong số những tác phẩm độc hại thuộc nhóm thứ ba này.
Lại có không ít tác phẩm được xuất bản công khai chứ không chỉ là phát tán trên mạng internet.
Những tác phẩm lợi dụng văn học để gây tổn thương lương chi, đạo lý dân tộc.
Đang được cổ suý từ những thế lực đen tối nhằm gây bất ổn xã hội.
Với mục đích làm suy yếu chế độ, phủ nhận và tiến tới xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng ta.
Ngoài ba nhóm tác phẩm văn học nghệ thuật cơ bản có tư tưởng và nội dung chứa đựng tiêu cực.
Ảnh hưởng xấu đến đạo đức xã hội nêu trên.
Xét về góc độ tính chất, còn có các loại tác phẩm có tác động không tốt đối với việc xây dựng nhân cách con người.
Đó là các tác phẩm mang danh là khuynh hướng sáng tác mới hoặc thể nghiệm.
Nhưng thực chất là những khuynh hướng trường phái mà văn hóa phương Tây đã đào thải từ giữa thế kỷ trước.
Như hiện sinh, phi lý, với đầy rẫy sự lai căng, xa rời bản sắc văn hóa dân tộc.
Về nguyên nhân, Nghị quyết 33 nqtvk hội nghị lần thứ 9 khóa 11 của Đảng.
Về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Đã đúc kết 6 nguyên nhân chủ yếu của những hạn chế yếu kém trong 15 năm qua.
Nhiều cấp ủy, chính quyền chưa quan tâm đầy đủ, lãnh đạo chỉ đạo chưa thật quyết liệt.
Việc cụ thể hóa, thể chế hóa nghị quyết của Đảng còn chậm, thiếu đồng bộ.
Công tác quản lý nhà nước chậm được đổi mới.
Có lúc có nơi buông lỏng, kỷ cương kỷ luật không nghiêm.
Đầu tư cho văn hóa chưa tương xứng, còn giàn trải.
Chưa nắm bắt những vấn đề mới để đầu tư đúng hướng và hiệu quả.
Chưa quan tâm đúng mức công tác đào tạo nguồn nhân lực.
Bên cạnh đó, tình trạng hữu khuynh trong nhận thức, trong lãnh đạo chỉ đạo lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 8.
Có phần trầm trọng hơn.
Nguyên nhân này nếu không nhận diện rõ.
Thì các tác phẩm xấu, độc hại sẽ tiếp tục có cơ hội nảy nở.
Và đạo đức xã hội ngày càng bị sô lệch, xuống cấp.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi trích đoạn bài.
Phát huy vai trò của văn học nghệ thuật trong việc bồi đắp xây dựng đạo đức con người Việt Nam hiện nay.
Của tác giả Thân Thị Thư, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Trưởng Ban Tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.